Chiều 9 tháng 7, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng khóa 9 đã khai mạc kỳ họp lần thứ 8.
Theo nghị quyết Hội đồng Nhân dân tỉnh đề ra, phấn đấu đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Lâm Đồng có thêm 12 xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt tỷ lệ 88% tổng số xã nông thôn mới trong toàn tỉnh.
Một trong 13 nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm 2019, tỉnh Lâm Đồng tiếp tục triển khai xây dựng Đơn Dương thành huyện nông thôn mới kiểu mẫu theo lộ trình.
Đến cuối năm 2019, Đạ Tẻ đạt chuẩn huyện nông thôn mới và thêm 12 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng tổng số xã nông thôn mới toàn tỉnh lên 102 trên 116 xã, đạt 88.
Năm 2019, kinh phí thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới tại Lâm Đồng là 272,7 tỷ đồng.
Trong đó vốn trung ương 202,7 tỷ đồng.
Lâm Đồng đã phân bổ nguồn vốn này để đầu tư xây dựng mới, nâng cấp, sửa chữa 5 công trình kênh mương.
Hội trường thôn, xây dựng 336 công trình giao thông.
Sau tháng đầu năm, Lâm Đồng có thêm 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng tổng số xã nông thôn mới toàn tỉnh lên 90 xã, đạt 77.